Với những thông tin về diễn biến mới nhất vụ bé 3 tuổi nghi bị đinh ghim ở đầu.
Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết đã tiến hành lấy lời khai với mẹ cháu bé và những người liên quan.
Theo công an huyện Thạch Thất, đây là vụ việc nhạy cảm, quá trình điều tra phải tiến hành qua các bước.
Thông tin là sáng ngày 19 tháng 1, lực lượng chức năng đã tạm giữ mẹ cháu bé là không chính xác.
Hiện vụ việc này đang trong quá trình điều tra.
Trước đó thì cháu bé đã từng nhập viện nhiều lần trong vòng 3 tháng qua.
Theo chia sẻ từ gia đình, lần đầu cháu bé nhập viện với dị vật trong mũi, lần thứ hai cháu bị ngộ độc thuốc sâu.
Lần gần nhất gia đình phát hiện cháu nuốt ba cái đinh.
Sau khi cháu bé nhập viện ngày 17 tháng 1 do tình trạng bệnh nhi diễn tiến nặng kèm với những dấu hiệu bất thường.
Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất đã chuyển bệnh nhi lên trên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Đồng thời báo cho công an huyện Thạch Thất để vào cuộc điều tra làm rõ.
Và qua hình ảnh chụp X quang, xác định cháu bé bị nhiều đinh ghi ở đầu.
Vào tối qua, lực lượng cảnh sát 113 đã giải cứu thành công một phụ nữ bị đối tượng đòi nợ cầm súng dao khống chế uy hiếp trên thành cầu Trà Khúc, thành phố Quảng Ngãi.
Ngày 18 tháng 1, nhận được tin báo về vụ việc trên, đội cảnh sát 113 phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an tỉnh Quảng Ngãi đã nhanh chóng triển khai lực lượng có mặt tại hiện trường.
Thời điểm này.
Vừa cầm súng, dao, vừa uy hiếp, vừa live stream trên mạng xã hội với lời lẽ đe dọa những ai đến gần.
Cảnh sát 113 đã sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ công tác để nắm bắt tâm lý của đối tượng.
Sau hơn 20 phút, Trung tá Lê Minh Quang đã vận động thuyết phục được đối tượng đồng ý thả con tin, giao nộp vũ khí và theo lực lượng về trụ sở công an thành phố Quảng Ngãi để làm việc.
Đối tượng được xác định là Võ Hoàng Tiểu, 37 tuổi, ở thôn Gò Gia, xã Sơn Linh, huyện Sơn Hà.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Quảng Ngãi điều tra, làm rõ về hành vi dùng súng khống chế nạn nhân cũng như liên quan đến việc vay đòi nợ của đối tượng Tiển.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với công an xã Triềng Khong, Triềng Cang đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại bản Nhạp, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã.
Đối tượng bị bắt là Lường Văn.
Khiêm, trú tại bản Cang, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã. Tang vật thu giữ gồm 10 túi hồng phiến, bên trong có khoảng 2.000 viên ma túy và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Khiêm khai nhận mua số ma túy trên để đi bán kiếm lời.
Mở rộng điều tra, đến 21 giờ cùng ngày, đối tượng Lậu Vạng Pó, trú tại bản Lán Lanh, xã Triềng Khong, huyện Sông Mã, đồng phạm với Lường Văn Khiêm cũng đã bị công an huyện Sông Mã bắt giữ.
Chín đối tượng dương tính với chất ma túy trong quán karaoke giữa thời điểm dịch Covid-19 đang lây lan mạnh đã bị công an tỉnh Quảng Nam phát hiện xử lý.
Đêm ngày 18 tháng 1 năm 2022, Công an phường Vĩnh Điện, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke King 2 thuộc khối 4, phường Vĩnh Điện, Điện Bàn do Trần Xuân Tâm sinh năm 1991 làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện tại quán có 26 người, trong đó có 9 khách đến hát karaoke, 17 người là nhân viên.
Tiến hành test nhanh với chất ma túy, phát hiện có 9 người khách và 10 nhân viên dương tính với chất ma túy.
Mặc dù thời điểm này tỉnh Quảng Nam đã tạm dừng hoạt động một số dịch vụ, trong đó có karaoke, nhưng cơ sở kinh doanh karaoke King 2 vẫn lén lút hoạt động mở cửa đón khách.
Lực lượng công an đã lập biên bản xử lý vụ việc.
nội dung địa hình khu vực
Dụng địa hình khu vực ven biển để sát phạt nhau bằng hình thức đánh bạc, một nhóm đối tượng vừa bị lực lượng công an và biên phòng tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Vào khoảng 21 h ngày 18 tháng 1, qua tin báo của quần chúng nhân dân, Công an xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình phối hợp với đồn biên phòng Cái Cùng.
Bố trí lực lượng bắt quả tang 9 đối tượng có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền tại nhà đối tượng Giảng Tùng Sĩ, sinh năm 1982.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9 bộ bài tay đã qua sử dụng, 8 điện thoại di động, hơn 32 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, bên cạnh tệ nạn cờ bạc thì tội phạm trộm cắp cũng có xu hướng gia tăng hoạt động dịp cận Tết.
Nhìn từ những vụ án xảy ra gần đây cho thấy, dù phương thức thủ đoạn trộm cắp không mới nhưng có tính chất manh động, liều lĩnh hơn.
Ghi nhận trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long, mặc dù lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp.
Trong công tác phòng ngừa và đấu tranh, thế nhưng chính sự chủ quan lơ là, mất cảnh giác của người dân đã tạo điều kiện cho kẻ gian dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
Mới đây đã xảy ra vụ trộm xe trên địa bàn huyện Bình Tân.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an đã kịp thời phát hiện bắt giữ Trương Đức Cường, sinh năm 1991, chú huyện Bình Tân.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, Cường là đối tượng nghiện ma túy.
Chỉ vì không có tiền mua ma túy sử dụng mà Cường thường xuyên lợi dụng đêm khuya để rảo xung quanh.
Các tuyến đường trên địa bàn huyện để tìm tài sản lấy trộm.
Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 30 tháng 11 năm 2021, Cường phát hiện một xe mô tô của người dân đang đậu trong sân.
Nên đã dùng dụng cụ bẻ khóa lấy trộm.
Thế nhưng hành vi của Cường đã nhanh chóng bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ, thu hồi tài sản, trao trả lại cho bị hại.

Công an huyện Trà Ôn cũng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Trọng Kháng, sinh năm 1996, chú tỉnh Trà Vinh.
Đối tượng này đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn xã Hữu Thạnh.
Với thủ đoạn lợi dụng đêm khuya và sự chủ quan của người dân trong việc bảo vệ tài.

Đối tượng Kháng dùng kiềm cộng lực mang theo.
Khóa đột nhập vào bên trong các sạp bán trái cây, quầy thuốc tây và các cửa hàng tạp hóa bên trong nhà lồng chợ.
Để trộm cắp nhiều tài sản có giá trị như tiền, thẻ cào điện thoại để lấy tiền tiêu xài.

địa bàn tỉnh vĩnh long xảy ra hơn một trăm chín mươi vụ trộm cắp tài sản thiệt hại tài sản khoảng năm sáu tỷ đồng

Ngoài vai trò chủ lực của lực lượng công an.
Thì người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác, nâng cao ý thức tự phòng, tự bảo quản tài sản của mình.
Tránh để kẻ gian lợi dụng sơ hở thực hiện hành vi phạm tội.
Bên cạnh đó, người dân cần mạnh dạn tố giác.
Tham gia truy bắt tội phạm, từ đó góp phần cùng lực lượng công an thực hiện có hiệu quả công tác phòng ngừa.
Và đấu tranh với các loại tội phạm, giữ vững bình yên cuộc sống tại địa phương.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can gồm Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm 1998, quê tỉnh Hà Tĩnh.
Lộc Thị Luân sinh năm 2001, quê ở tỉnh Nghệ An để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán người.
Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa, sinh năm 1969, trú tại thành phố.
Hồ Chí Minh bị khởi tố về hành vi tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định đường dây tổ chức mua bán người qua Campuchia vừa bị công an Đồng Nai.
Triệt xóa nói trên là do đối tượng Nguyễn Tiến Dũng cầm đầu. Dưới sự chỉ đạo của Dũng và Luân, Khoa làm nhiệm vụ.
Tài xế nhận và đón nạn nhân ở khu vực tp Hcm, sau đó vận chuyển đưa đến vùng biên giới rồi giao.
Cho các đối tượng khác để vượt biên trái phép bằng con đường tiểu ngạch sang Campuchia.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021, các đối tượng nói trên đã cấu kết dụ dỗ hơn.
Chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam bán cho một số đối tượng ở Campuchia để phục vụ khách tại động mại dâm.
Và các cơ sở karaoke, massage trá hình. Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam phải chi số tiền từ 100 triệu đồng.
Đến 150 triệu đồng một người.
Lại có thêm một vụ nghi bạo hành trẻ em xảy ra tại huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Công an huyện Thạch Thất đang làm rõ vụ bé gái 3 tuổi nghi bị bạo hành, nhập viện trong tình trạng hôn mê co giật.
Kết quả chụp X quang cho thấy trong sọ não của cháu bé có những hình ảnh giống đinh kim, tổng cộng là 9 cái.
Sau khi thăm khám phát hiện bé gái có nhiều lịch sử bệnh án bất thường.
Theo đại diện của Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất, đơn vị này có nghi ngờ cháu bé bị bạo hành. Trước khi nhập viện, cháu bé từng bó bột tay.
Phần bó bột được thực hiện trước đó 2 tuần.
Khai thác lịch sử bệnh.
Trước đây 3 tháng, bệnh nhi này từng ngộ độc thuốc trừ sâu và được điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đại diện bệnh viện cho biết sau khi sâu chuỗi lại các dữ liệu lịch sử bệnh án của bệnh nhi.
Thì nhận thấy cháu bé có dấu hiệu bất thường nên đã trình báo với cơ quan công an.
Một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai triệt phá vào ngày hôm qua.
Tại khu vực xã Điện Quan, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng bị bắt giữ là Giàng A Sáng, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai cùng tang vật là 22 bánh heroin.
Đây là đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã xác lập chuyên án đấu tranh vào đầu tháng 12 năm 2021.
Quá trình trinh sát xác định đường dây trên có sự tham gia của một số đối tượng người địa phương thuộc các địa bàn huyện Bảo Thắng và Bảo Yên của tỉnh Lào Cai.
Câu kết với một số đối tượng ngoài tỉnh tuồn ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam qua các tỉnh Điện Biên, Sơn La vào Lào Cai.
Sau đó thẩm lậu sang nước thứ ba hoặc tiêu thụ trong địa bàn tỉnh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Sáng khai nhận được một người đàn ông không rõ tên tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Thuê vận chuyển từ huyện Bảo Thắng sang huyện Bảo Yên để giao cho khách với giá tiền công là 20 triệu đồng.
Tuy nhiên khi chưa kịp giao hàng thì đã bị lực lượng trinh sát phát hiện bắt giữ.
Phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý hai đối tượng hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Đó là Lê Thị Mỹ Dung sinh năm 1971 và Nguyễn Trọng Thắng sinh năm 1990, đều trú ở huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Quá trình điều tra làm rõ, tính đến thời điểm bị bắt giữ, hai đối tượng này đã cho khoảng 40 người vay tiền.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 1 tỷ đồng, với lãi suất từ 120% một năm cho đến 460% một năm.
Dung và Thắng nhắm đến những người có thu nhập thấp.
Các hộ kinh doanh nhỏ lẻ ở địa bàn huyện Ea Ca gặp khó khăn trong mùa dịch.
Và những người có nhu cầu vay nóng hoặc vay không có tài sản thế chấp.
Quá trình khám xét địa điểm các đối tượng này hoạt động tín dụng đen.
Cơ quan công an thu giữ nhiều giấy tờ, sổ sách, tăng vật có liên quan đến cho vay lãi nặng để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, trong thời điểm cuối năm khi nhu cầu về tiền vốn, tiền chi tiêu của người dân tăng cao.
Các đối tượng hoạt động tín dụng đen sẽ triệt để lợi dụng, tung ra các chiêu dụ dỗ người dân.
Tại Quảng Bình trong thời gian vừa qua, lực lượng công an đã liên tục triệt phá những đường dây tín dụng đen.
Lãi suất cho vay lên đến hàng trăm phần trăm một năm.
Gần đây nhất, ngày 12 tháng 1, hai đối tượng đã bị lực lượng công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Quá trình đấu tranh đã làm rõ đường dây này cho vay lãi nặng.
Có 8 đối tượng liên quan trong và ngoài tỉnh.
Từ năm 2018 đến nay, các đối tượng đã thực hiện hơn 500 lượt cho vay tại thành phố Đồng Hới.
Bố Trạch, Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn.
Tổng số tiền giao dịch 5 tỷ đồng với mức lãi suất cắt cổ.
Lãi suất của các đối tượng cho vay thì dao động từ 120% trên năm đến 700% trên năm.
Khi mà người vay mà không có khả năng trả lãi và trả gốc.
Thì các đối tượng dùng nhiều thủ đoạn đe dọa, khủng bố tinh thần để nhằm mục đích thu lãi và thu tiền gốc.
Năm 2021 tại Quảng Bình, lực lượng chức năng đã khởi tố 11 vụ với 21 bị can.
Liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Tình hình tội phạm tín dụng đen cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên cận Tết, nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng lên.
Trong khi đó, tác động của dịch bệnh, kinh tế khó khăn.
Các đối tượng cho vay tín dụng đen lợi dụng tình hình quay trở lại hoạt động.
Ngoài việc phát tán rải tờ rơi.
Các đối tượng chuyển hướng sử dụng công nghệ thông tin, mạng xã hội để tiếp cận người đi vay.
Chủ yếu là vay tín chấp.
Một số đối tượng là hoạt động cho vay qua mạng internet.
Sử dụng các hình ảnh clip, các hình ảnh nhạy cảm của chị em phụ nữ để là khống chế đòi nợ.
Từ việc đòi nợ và việc bị đòi nợ.
Nguyên nhân từ hoạt động tín dụng đen và.
Giao dịch vay mượn thông thường.
Rất dễ phát sinh các hành vi phạm tội như cưỡng đoạt tài sản.
Hủy hoại tài sản, cố ý gây thương tích. Hiện nay thì có cái hướng dẫn 105 của Tòa án nhân tối cao về việc là xử lý.
Cùng với nỗ lực của lực lượng chức năng trong việc điều tra xử lý nghiêm các đối tượng cho vay lãi nặng.
Mỗi người dân cần phải nâng cao cảnh giác, điều chỉnh kế hoạch tài chính thích hợp.
Nếu có nhu cầu vay tiền thì tìm đến ngân hàng.
Hay các tổ chức tài chính được phép hoạt động của nhà nước.
Tránh vướng vào bẫy của tín dụng đen.
Với hành vi tham ô tiền hỗ trợ hộ nghèo.
Hai cán bộ xã Xuân Nội, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Là Bế Văn Quỳnh, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Và Lã Thị Viễn, nguyên kế toán Ủy ban nhân dân xã.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tham mô tài sản.
Cụ thể vào năm 2016, Ủy ban nhân dân xã Xuân Nội được phê duyệt dự án.
Cấp giống vịt siêu nạc cho 19 hộ dân xóm Mán Đâu.
Mỗi hộ được 68 con, thế nhưng thực tế mỗi hộ chỉ nhận được 50 con.
Năm 2018 thực hiện dự án cấp cây giống và phân bón cho 177 hộ dân.
Hai bị cáo Bế Văn Quỳnh và Lã Thị Viễn đã không mua phân bón để cấp cho 35 hộ dân.
Không tổ chức tập huấn kỹ thuật cho nhân dân.
Năm 2019, hai bị cáo tiếp tục lập chứng từ khống để chiếm đoạt tiền của dự án.
Tổng số tiền hai bị cáo lập chứng tử khống để chiếm đoạt các năm là hơn 25 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Bế Văn Quỳnh và Lã Thị Viễn mỗi bị cáo 5 năm tù giam về tội tham ô tài sản.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ 8 đối tượng cùng chú.
Ở phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào đêm ngày 16 tháng 1, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền tại nhà của Nghiêm Tiền Phong.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ.
Một bộ bát đĩa, 4 quân vị, hơn 60 triệu đồng, 11 điện thoại di động, 4 xe máy và một số tăng vật.
Được biết các đối tượng tổ chức đánh bạc sử dụng địa điểm của nhà Nghiêm Tiền Phong.
Có cửa khóa kiên cố, lắp camera và có nuôi chó giữ để cảnh giới, hòng che mắt các lực lượng chức năng.
Lên mạng xã hội rồi đặt mua pháo ở thành phố Hồ Chí Minh đưa về cất giấu tại phòng trọ để bán lại cho những người.
Có nhu cầu.
Với hành vi này, Nguyễn Minh Thông, 30 tuổi, trú tại phường Hiệp Ninh, thành phố Tây Ninh.
Đã bị công an thị xã Hòa Thành bắt giữ.
Trước đó tại quán cà phê thuộc ấp Trường Lưu, xã Trường Đông, thị xã Hòa Thành.
Lực lượng công an đã kiểm tra bắt quả tang ba đối tượng gồm Nguyễn Minh Thông, Lê Hùng Anh và Lê Tuấn Vũ.
Vận chuyển pháo nhập lậu.
Tăng vật thu giữ là một xe ô tô và 60 kg pháo các loại, ba điện thoại di động và một số đồ vật có liên quan khác.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đối tượng Thông lên mạng xã hội đặt mua pháo.
Ở tp hcm đem về cất giấu tại phòng trọ.
Ngày 17 tháng 1, khi có người hỏi mua pháo, đối tượng Thông rủ theo Hùng Anh.
Đồng thời thuê taxi đến nhà trọ để chở pháo đi giao.
Vũ là người lái taxi đến chở Thông và Hùng Anh cùng nhiều bao hàng đến quán cà phê.
Và tại đây, đối tượng Thông chưa kịp giao hàng thì đã bị công an phát hiện bắt giữ.